Thời gian vừa qua ở một số huyện như Chợ Đồn, Na Rì, tỉnh Bắc Kạn đã xảy ra tình trạng người dân phá rừng để trồng rừng mới trên những diện tích mà theo quy định thì không được phép.
Mới đây nhất tại Bắc Kạn đã xảy ra một vụ việc tương tự ở xã An Thắng, huyện Bắc Nẵm, phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Chỉ trong một thời gian ngắn từ đầu tháng 4 đến ngày 24 tháng 4 vừa qua, gần 11 hectare rừng tự nhiên tại xã An Thắng đã bị người dân phát dọn để trồng rừng mới.
Diện tích này tập trung ở thôn Nà Mòn, Nà Mu, Tiến Bộ và Tân Hợi. Trong đó có thôn Nà Mòn có hơn 7 hectare.
Sau khi phát hiện vụ việc, lãnh đạo huyện Bắc Nẵm đã cử cán bộ kiểm lâm, công an, viện kiểm sát phối hợp với chính quyền xã đi kiểm tra, xác minh chữ.
Đồng thời ra văn bản chỉ đạo tất cả các thôn trên địa bàn xã chấm dứt việc khai thác rừng tự nhiên để trồng rừng.
Đối với những diện tích đã bị đốn hạ, cấm tuyệt đối người dân không được đốt, chờ các cơ quan điều tra làm rõ.
Khai phá rừng trên tất cả các diện tích và chờ các cơ quan chức năng vào làm việc.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã An Thắng, việc chặt phá rừng trên địa bàn xã vừa qua.
Có cả gia đình cán bộ lãnh đạo xã tham gia.
Tuy nhiên, trách nhiệm của các cấp chính quyền cũng như hướng xử lý vụ việc.
Sẽ được các cơ quan chức năng huyện Bắc Nẵm tiếp tục điều tra làm rõ.